Vào tối ngày 11 tháng 7 theo giờ địa phương, Ủy ban 1922, cơ quan giám sát việc bầu lãnh đạo đảng bảo thủ của Anh.
Đã công bố quy định về việc tranh cử vị trí lãnh đạo đảng này.
Theo đó, các ứng cử viên phải nhận được sự ủng hộ của ít nhất 20 nghị sĩ trong đảng để có thể tranh cử.
Và trước đó thì tại cuộc tranh cử vào năm 2019, mỗi ứng cử viên chỉ cần 8 nghị sĩ ủng hộ là đủ điều kiện tham gia tranh cử.
Việc đề cử ứng cử viên năm nay sẽ diễn ra duy nhất trong ngày 12 tháng 7.
Vòng bỏ phiếu đầu tiên sẽ diễn ra vào ngày 13 tháng 7 và các ứng cử viên phải giành được ít nhất 30 phiếu bầu của các nghị sĩ để đi tiếp vào vòng trong.
Vòng bỏ phiếu tiếp theo sẽ bắt đầu vào ngày 14 tháng 7.
Và theo quy định, các vòng bỏ phiếu sẽ được tổ chức cho tới khi chỉ còn hai ứng cử viên được các nghị sĩ đảng bảo thủ lựa chọn.
Sau đó khoảng 100.000 thành viên của đảng bảo thủ sẽ bầu lãnh đạo mới.
Bằng việc gửi phiếu bầu qua đường biêu điện.
Người chiến thắng trong vòng bỏ phiếu cuối cùng sẽ trở thành lãnh đạo đảng và thủ tướng nước Anh.
Và sẽ được công bố vào ngày 5 tháng 9 tới đây.
Cho đến nay đã có 11 ứng cử viên tuyên bố tham gia cuộc đua giành vị trí lãnh đạo đảng bảo thủ.